Đây là năm đầu tiên sau khi các nước dỡ bỏ hầu hết các biện pháp hạn chế phòng chống dịch COVID-19.
Vì vậy, chính quyền nhiều địa phương và các nhà tổ chức tại nhiều nước đã đưa ra các ý tưởng và chương trình chào đón năm mới một cách hoành tráng.
Hoạt động chuẩn bị và chào đón năm mới ở mỗi nước mỗi khác, nhưng tựu chung lại thì đây là dịp để mọi người nhìn lại một năm đã qua.
Tạm gác lại âu lo, phiền muộn của năm cũ và hướng tới năm mới 2023 với những kỳ vọng tốt đẹp hơn.
Sydney sẽ là một trong những thành phố lớn đầu tiên đổ chuông đón năm mới 2023, khẳng định lại vị thế là thủ đô đón giao thừa của thế giới sau 2 năm Australia áp dụng các biện pháp hạn chế để chống dịch.
Chính quyền thành phố Sydney ước tính sẽ có thêm gần nửa tỷ lượt người theo dõi các lễ hội trực tuyến hoặc trên truyền hình.
Suốt tuần qua, các chuyên gia tại công ty Forty Fireworks.
Đơn vị đảm nhiệm tổ chức chương trình bắn pháo hoa, đã làm việc từ 10 đến 12 tiếng mỗi ngày để sẵn sàng cho bữa tiệc ánh sáng mang tính biểu tượng của xứ sở Kangaroo.
Đối với chúng tôi, việc có thể giúp mọi người xích lại gần nhau đón chào năm mới với niềm lạc quan và niềm vui là một thành công.
Còn tại Mỹ, trung tâm của các sự kiện đón chào năm mới là ở quảng trường Thời đại, thành phố New York.
Những công đoạn cuối cùng để chuẩn bị cho hoạt động chào đón năm mới cũng đã dần hoàn tất.
Quả cầu pha lê với 32.000 bóng đèn LED cũng đã được treo lên cao và cho chạy thử nghiệm trước khi được đưa vào sử dụng.
Chúng tôi đã trở lại, chúng tôi đã sẵn sàng cho hàng trăm nghìn người sẽ có mặt ở đây vào giao thừa.
Và hơn 1 tỷ người trên khắp thế giới sẽ theo dõi thời điểm quả cầu sẵn sàng hoạt động.
Và vào lúc nửa đêm, chúng ta sẽ cùng đếm ngược với mọi người từ khắp nơi trên thế giới.
Năm mới mang đến cho mọi người cơ hội để suy ngẫm.
Đồng thời nhìn về phía trước bằng cách xác định mục tiêu và ước mơ về một tương lai tốt đẹp hơn.
Trong khi đó, đón năm mới 2023 là thời điểm nước Nga tăng cường an ninh.
Đặc biệt là tại những thành phố lớn, trong đó có thủ đô Moscow và các khu vực gần biên giới với Ukraine.
Theo chính quyền Moscow, trong các ngày lễ năm mới và Giáng sinh, từ ngày 30 tháng 12 năm 2022 đến ngày 9 tháng 1 năm 2023.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ của thành phố hoạt động ở mức độ cao nhất cả ngày lẫn đêm.
Việc tuân thủ các quy tắc an toàn phòng cháy chữa cháy và chống khủng bố của cơ sở hạ tầng kỹ thuật, nhiên liệu và năng lượng được kiểm soát đặc biệt.
hơn một năm trăm linh nhân viên từ các đơn vị cứu hỏa và cứu hộ sẵn sàng dập tắt những đám cháy có thể xảy ra
Vị cứu hỏa và cứu hộ sẵn sàng dập tắt những đám cháy có thể xảy ra.